Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 2 nên từ đêm ngày hôm nay mùng 3 tháng 7.
Các khu vực trong tỉnh Yên Bái xảy ra một đợt mưa rông diện rộng kéo dài đến ngày 6 tháng 7.
Lượng mưa phổ biến cả đợt từ 50 đến 100 mm, có nơi lớn hơn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã ra công điện yêu cầu các địa phương chủ động ứng phó với cơn bão số 2.
Và mưa lớn diện rộng, đề phòng xét đánh, lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.
Theo đó, để chủ động ứng phó với các hình thế thời tiết nguy hiểm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái yêu cầu theo dõi chặt chẽ diễn biến áp thấp nhiệt đới, mưa, lũ.
Thông tin cảnh báo kịp thời đến chính quyền và người dân để chủ động phòng tránh.
Dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm, nước sạch, thuốc men và thực hiện phương châm bốn tại chỗ.
Điều tra, giả soát, sẵn sàng phương án bảo đảm an toàn đê, kè, hồ đập, hạ du hồ chứa.
Chuẩn bị lực lượng, vật tư, phương tiện, trang thiết bị xử lý trọng điểm sung yếu về hồ đập.
Kiểm tra, rà soát sẵn sàng phương án sơ tán người dân tại các vùng trũng thấp.
Ven sông, suối, vùng nguy hiểm, vùng có nguy cơ sạt lở, vùng ngập sâu, chia cắt.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất đến nơi an toàn, sẵn sàng phương án tiêu úng khu đô thị.
Vùng trũng thấp, kế hoạch phục hồi sản xuất, đặc biệt là dự trữ giống lúa khi bị thiệt hại.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ, cứu nạn để triển khai ứng cứu khi có yêu cầu.